Thưa quý vị và các bạn.
Việc lấy ý kiến góp ý của nhân dân vào các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Được tiến hành thời gian qua là nhằm tập hợp, phát huy trí tuệ, quyền làm chủ của người dân.
Trong tham gia hoạch định đường lối, chủ trương lãnh đạo, quyết sách quan trọng của Đảng.
Đối với đất nước và sự nghiệp cách mạng, góp phần nâng cao chất lượng dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Thế nhưng với tâm địa xấu xa, các thế lực thù địch đã trắng trợn xuyên tạc bóp méo vai trò ý nghĩa của phần việc này.
Đồng thời tung ra nhiều chiêu trò đặt điều hoài nghi rằng liệu người dân Việt Nam có dám nói thẳng, nói thật, góp ý với Đảng.
Và rằng liệu đảng có chân quý, thực tâm lắng nghe dân?
Trong một bài viết có tiêu đề "Đảng luôn lắng nghe dân để có văn bia muôn đời sau", tác giả Nguyễn Tấn Tuân cho biết.
Trên trang của RFA vừa đăng một bài với tiêu đề "Liệu dân có dám đóng góp ý kiến với Đảng?"
Bài viết này cho rằng, việc Đảng Cộng sản Việt Nam khai trương trang web kêu gọi nhân dân.
Tham gia góp ý vào dự thảo văn kiện Đại hội 13.
Các cơ quan báo chí chính thống đồng loạt mở chuyên mục góp ý vào dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Thực chất chỉ là một hình thức mị dân, bởi chắc chắn người Việt Nam sẽ không dám ý kiến.
Không có điều kiện nói thẳng nói thật với Đảng, thậm chí sẽ cố tình im lặng để bảo đảm an toàn tính mạng và lợi ích chính trị.
Hoặc nếu có thì đó cũng chỉ là những màn kịch đã được dựng sẵn theo chủ ý của giới lãnh đạo Việt Nam.
Theo tác giả Nguyễn Tấn Tuân.
Thực chất, đây là những chiêu trò hỏng bôi nhọ bản chất và truyền thống trọng dân, lắng nghe dân của Đảng ta.
Đây cũng là cách thức mà lực lượng chống phá cố tình gây nhiễu loạn thông tin.
Về hoạt động lấy ý kiến nhân dân vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Nguy hiểm hơn, những thủ đoạn này ít nhiều sẽ gây hoang mang dư luận.
Giảm bầu nhiệt huyết và tinh thần trách nhiệm của một bộ phận quần chúng. Lôi kéo những.
nguy hiểm hơn những thủ đoạn này ít nhiều sẽ gây hoang mang dư luận
giảm bầu nhiệt huyết và tinh thần trách nhiệm của một bộ phận quần chúng
nguy hiểm hơn những thủ đoạn này ít nhiều sẽ gây hoang mang dư luận

nguy hiểm hơn những thủ đoạn này ít nhiều sẽ gây hoang mang dư luận
giảm bầu nhiệt huyết và tinh thần trách nhiệm của một bộ phận quần chúng
nguy hiểm hơn những thủ đoạn này ít nhiều sẽ gây hoang mang dư luận
giảm bầu nhiệt huyết và tinh thần trách nhiệm của một bộ phận quần chúng
nguy hiểm hơn những thủ đoạn này ít nhiều sẽ gây hoang mang dư luận
giảm bầu nhiệt huyết và tinh thần trách nhiệm của một bộ phận quần chúng

giảm bầu nhiệt huyết và tinh thần trách nhiệm của một bộ phận quần chúng

Hình thức lãng phí, bảo đảm khơi dậy và phát huy tinh thần trách nhiệm, tình cảm và tâm huyết của nhân dân đối với Đảng và đất nước. Hướng dẫn số 151 HG BTGTVK của Ban Tuyên giáo Trung ương chỉ rõ hình thức góp ý của nhân dân được tiến hành trực tiếp tại hội nghị lấy ý.
Sinh hoạt thường kỳ của các tổ chức chính trị xã hội, các hội thảo tọa đàm khoa học, gửi thư góp ý kiến đến cấp ủy Đảng các cấp và tới cơ quan.
Báo chí của Trung ương, của Đảng bộ các địa phương, các ban bộ ngành, tổ chức chính trị xã hội.
Thực hiện chủ trương và các hướng dẫn của Trung ương, tuy thời gian lấy ý kiến các tầng lớp nhân dân.
Chỉ diễn ra trong 20 ngày, từ ngày 20 tháng 10 đến hết ngày 10 tháng 11 năm 2020. Nhưng trong toàn.
Xã hội đã diễn ra một đợt sinh hoạt chính trị rộng khắp, nhất là ở các ban ngành tổ chức.
Chính trị xã hội, địa phương, cơ quan báo chí. Trên cơ sở định hướng và sự thật tâm cầu thị.
Của Trung ương, quần chúng nhân dân trên mọi miền Tổ quốc đã chủ động nghiên cứu, tự giác nêu chính kiến.
Quan điểm, chia sẻ kinh nghiệm, đề xuất giải pháp đóng góp cho Đảng thông qua các kênh tiếp nhận.
Khác nhau. Người dân làm việc đó một cách tự giác chứ không gò ép hay bị bắt buộc.
Đặc biệt, phần lớn quần chúng đều nhận thức rõ trách nhiệm công dân và gửi đi hy vọng rằng ý kiến.
Bản thân sẽ được Trung ương và các ban ngành chức năng tiếp thu, bổ sung vào dự thảo văn kiện đại hội.
Góp phần hoạch định đường lối cách mạng, đẩy mạnh công cuộc đổi mới đất nước trong thời gian tới.
Tính tích cực của quần chúng được thể hiện rất rõ ở việc quan tâm theo dõi.
Chủ động tìm hiểu, nghiên cứu các tài liệu về Đại hội 13 của Đảng.
Sau khi Trung ương công bố các dự thảo văn kiện, nhiều cơ quan báo chí đã tiếp nhận và đăng tải được.
Ngay các ý kiến góp ý của người dân vào các dự thảo văn kiện Đại hội 13, thông qua việc chủ động.
Nghiên cứu các dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng được gửi đến các đảng bộ cơ sở.
Bản tóm tắt và đảng bộ cấp huyện, tỉnh và tương đương, bản toàn văn, để đóng góp ý kiến trước đó.
Và như vậy, không hề như sự rêu rao của những đối tượng ác ý chống phá cách mạng.
Rằng việc góp ý kiến vào dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng sẽ có thể bị chính quyền sờ gáy.
Bị bỏ tù nếu dám nói thẳng, nói thật hay phát biểu xúc phạm đến chính quyền và đội ngũ cán bộ.
Trên thực tế, người dân đã thật tâm, thật lòng, không ngần ngại dốc bầu nhiệt huyết, góp ý thẳng thắn.
Nêu cao tính chiến đấu, mạnh mẽ phê bình và đề cao dân chủ trong quá trình đóng góp ý kiến.
Có thể nói, chưa bao giờ cơ chế và điều kiện xã hội được khơi thông.
Khuyến khích cổ vũ người dân góp ý cho Đảng một cách thuận lợi, rộng rãi như thời gian qua.
Bởi thế, người dân mạnh dạn đề xuất nhiều vấn đề bức xúc, vướng mắt.
Kể cả những nội dung nhạy cảm như hạn chế của công tác phòng chống tham nhũng.
Yếu kém trong công tác cán bộ, trực tiếp phê bình tổ chức đảng, người đứng đầu ở các cấp.
Có một nguyên tắc bất biến được người dân tự giác thực hiện.
Đó là việc đóng góp ý kiến phải trên tinh thần xây dựng.
Không vượt quá giới hạn của dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Và phải được tiến hành bằng các phương pháp hình thức chính thống.
Sự tích cực đóng góp vào dự thảo văn kiện Đại hội 13.
Còn được thể hiện rất rõ từ tinh thần trách nhiệm của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Dù làm ăn sinh sống nơi xứ người, nhưng với tình yêu Tổ quốc.
Với trách nhiệm công dân, đông đảo người Việt Nam ở nhiều nước trên thế giới.
Đã tích cực đóng góp trí tuệ, trách nhiệm, kinh nghiệm vào dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Thông qua các hội nghị do đại sứ.
Quán các nước tổ chức. Nhiều người dân, các nhà khoa học, nhà nghiên cứu Việt Nam ở nước ngoài.
Đã dành nhiều thời gian, công sức nghiên cứu dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Chủ động viết bài góp ý cho Đảng.
Thông qua hệ thống cơ quan báo chí trung ương và cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Đây thật sự là một trong những kênh chi thức quý báu.
Để Trung ương xem xét tiếp thu hoàn chỉnh các dự thảo văn kiện đại hội.
Cùng với việc rêu rao cho rằng người dân Việt Nam.
sẽ không giải quyết các dự thảo văn kiện đại hội

Lực lượng thù địch còn cố tình đặt ra nghi vấn.
Rằng liệu Đảng Cộng sản Việt Nam có chân thành lắng nghe góp ý của nhân dân?
Thực chất, luận điệu này là hòng tạo ra sự hoài nghi trong dư luận và tâm lý cộng đồng.
Khiến quần chúng giảm bớt tâm huyết, trách nhiệm.
Trong quá trình tham gia nghiên cứu, đóng góp ý kiến với Đảng.
Xin thưa rằng tâm huyết trí tuệ của quần chúng nhân dân.
Là tài sản vô cùng quý báu.
Nguồn sức mạnh chi thức dồi dào và tươi màu thực tiễn.
Mà Đảng ta luôn chân quý, cầu thị lắng nghe, thực tâm đón nhận.
Thực tiễn cách mạng Việt Nam đã chứng minh sinh động cho điều đó.
Và trong quá trình chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng.
Thực tế đó một lần nữa được kiểm định, củng cố chắc chắn.
Như chúng ta đã biết, ngay từ tháng 1 năm 2000.
Văn phòng Trung ương Đảng đã ban hành hướng dẫn số 60 HG VPTVK.
Hướng dẫn tổng hợp ý kiến.
Góp ý vào các dự thảo văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Văn bản này chỉ rõ mục đích, yêu cầu, nội dung, phương pháp tổng hợp ý kiến.
Đóng góp của các đối tượng vào dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Điều đó cho thấy Đảng ta nhận thức rất rõ vai trò, vị trí của công tác tổng hợp.
Cũng đồng thời minh chứng cho sự trọng thị lắng nghe ý kiến quần chúng nhân dân của Trung ương.
Bám sát hướng dẫn đó, việc tiến hành công tác tổng hợp ý kiến đóng góp của nhân dân.
Thời gian qua được thực hiện chặt chẽ, khoa học, nghiêm túc ở mọi cấp, mọi ngành.
Trong đó, Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội tổ chức lấy ý kiến.
Theo hệ thống dọc và mỗi đoàn thể đều có trách nhiệm tổng hợp và gửi về Ban Dân vận Trung ương.
Trung ương cũng phân công rõ trách nhiệm của các ban đảng trong việc tham gia tổng hợp ý kiến góp ý của nhân dân.
Trong đó, Ban Tuyên giáo Trung ương tổng hợp ý kiến góp ý của nhân dân qua báo chí.
Thư gửi trực tiếp về trung ương.
Đảng đoàn Quốc hội tổng hợp ý kiến thảo luận góp ý của các đại biểu Quốc hội.
Gửi Bộ Chính trị qua Văn phòng Trung ương Đảng.
Chính sự phân công bài bản cho các ban, ngành, tổ chức đảng, đặt ra yêu cầu chặt chẽ về chất lượng và tiến độ.
Càng cho thấy sự trân trọng, nghiêm túc lĩnh hội, đón nhận ý kiến góp ý của nhân dân vào văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Theo giáo sư tiến sĩ Phùng Hữu Phú, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Lý luận Trung ương.
Sau khi các đầu mối có trách nhiệm tổng hợp ý kiến góp ý của nhân dân theo phân công của trung ương.
Những văn bản tổng hợp sẽ được truyền về các tiểu ban và các tổ biên tập để nghiên cứu tiếp thu đến mức cao nhất những nội dung hợp lý.
Đặc biệt, sau khi các tiểu ban tiếp thu hoàn thiện, Bộ Chính trị sẽ trực tiếp lắng nghe, tổng hợp ý kiến góp ý của nhân dân.
Tiếp đó Trung ương một lần nữa lắng nghe ý kiến nhân dân để tiếp thu triệt để rồi mới trình Đại hội.

Bộ Chính trị và Trung ương lắng nghe ý kiến góp ý của nhân dân, sẽ yêu cầu các tiểu ban phải giải trình rõ các vấn đề như.
Ý nào tiếp thu và tiếp thu thế nào, thể hiện trong văn bản thế nào so với trước, chỗ nào tiếp thu, chỗ nào chưa tiếp thu, vì sao.
Tức là phải giải trình rất cặn kẽ lý do tiếp thu và những chỗ chưa tiếp thu.
Cách làm đó cho thấy Đảng ta luôn cầu thị, tiếp thu cao nhất trách nhiệm trí tuệ của nhân dân.
Quyết tâm xây dựng các văn kiện của Đảng trở thành.

Đây cũng chính là cơ sở vững chắc, căn cứ xác đáng giúp vạch trần những luận điệu xuyên tạc.
Cố tình quy trục bản chất của một đảng cầm quyền chân chính, luôn trọng dân, lắng nghe dân.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.